Một vụ cháy rừng xảy ra trên địa bàn xã Trường Sơn, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh đã làm gần 20 hecta rừng thông bị thiệt hại.
Lực lượng chức năng và nhân dân Hà Tĩnh đã nỗ lực chữa cháy, nhưng do địa hình phức tạp nên đám cháy kéo dài nhiều giờ mới được khống chế.
Vụ cháy rừng xảy ra vào ngày 30 tháng 6 tại rừng phòng hộ thuộc địa phận xã Trường Sơn và chủ yếu là rừng thông ở độ tuổi khai thác.
Khi phát hiện ra cháy rừng, người dân đã báo cho cơ quan chức năng để tổ chức chữa cháy.
Huyện Đức Thọ đã huy động trên 300 người, gồm lực lượng công an, quân đội, dân quân tự vệ, kiểm lâm và nhân dân trong vùng, cùng với các dụng cụ chữa cháy đến hiện trường dập lửa.
Nhưng do địa hình phức tạp, đồi núi cao, lượng thực bì dày và thời điểm xảy ra cháy nhiệt độ trên 40 độ C nên đã hạn chế việc chữa cháy của cơ quan chức năng.
Sau hơn 11 tiếng đồng hồ chữa cháy, đến rạng sáng ngày 1 tháng 7, đám cháy mới được khống chế.
Ước tính khoảng 20 hectare rừng, chủ yếu là rừng thông đang trong thời kỳ khai thác.
Đã bị thiêu cháy. Nguyên nhân xảy ra cháy rừng đang được các cơ quan chức năng Hà Tĩnh điều tra làm rõ.